Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Cộng hòa Ấn Độ.
Nirmala Sitharaman đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng về mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Ấn Độ.
Ngày càng được củng cố và phát triển toàn diện trên các lĩnh vực.
Chủ tịch nước cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà nhà nước, chính phủ Ấn Độ đã dành cho đoàn Việt Nam.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Ấn Độ tháng 3 vừa qua.
Nhấn mạnh qua chuyến thăm, hai bên đã đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng.
Nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước trong thời gian tới.
Chủ tịch nước đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của bà Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ấn Độ.
Coi đây là biểu hiện cụ thể của mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước Việt Nam Ấn Độ.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác, tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa các lực lượng vũ trang hai nước.
Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Nirmala Sitharaman bày tỏ vui mừng về quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Những năm qua ngày càng được củng cố và phát triển, trong đó có hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng.
Ấn Độ mong muốn hợp tác với Việt Nam trong đào tạo cán bộ, công nghiệp quốc phòng và nghiên cứu chiến lược.